Công an thành phố Hải Phòng ra quyết định khởi tố bị can đối với hành vi về tội giết người. Theo điều tra, vào ngày 22 tháng 2, anh Nguyễn Văn Lâm ở huyện An Dương sang nhà Tuấn để đòi nợ thì bị đối tượng dùng dao sát hại. Sau đó Tuấn phi tang thi thể vào thùng phi rồi dùng xăng đốt.
Chiều cùng ngày, ông Phạm Văn Trường là bố của Tuấn đổ thùng phuy ra thì phát hiện thi thể của anh Lâm đã bị cháy đen.
Gây án xong, Tuấn đón xe khách bỏ trốn đến địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La thì bị bắt giữ.
Sau một thời gian truy nã truy tìm vào sáng ngày hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Bùi Quốc Đạt, tức là Đạt Ma, sinh năm 1979 ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Đối tượng cầm đầu ổ nhóm tội phạm chuyên hoạt động lô đề và bảo kê đấu thầu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5 năm 2018, do mâu thuẫn trong việc nợ nần tiền lô đề với anh Mai Xuân Tài, trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Bùi Quốc Đạt đã chỉ đạo hàng chục đàn em dùng súng bắn đạn hoa cải, bắn anh Tài trọng thương.
Sau khi gây án, các đối tượng đàn em của Bùi Quốc Đạt lần lượt bị công an thành phố Thanh Hóa bắt và truy tố về các tội danh.
Gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Riêng Đạt đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần 2 năm lẩn trốn, Bùi Quốc Đạt quay trở về thành phố Thanh Hóa thì bị công an thành phố Thanh Hóa khống chế và bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Quốc Đạt, lực lượng công an đã thu giữ một số hung khí như dao, kiếm, mã tấu và nhiều tài liệu tăng vật khác có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài xì dách với 14 đối tượng đều là nữ tham gia vừa bị công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá.
Tại nhà của ông Nguyễn Văn Bình ở thôn Kim Thành Thượng, xã Hành Nhân, huyện Nghĩa Hành, lực lượng công an ập vào đã bắt quả tang 14 phụ nữ đang tham gia sát phạt nhau.
Thu giữ tại hiện trường trên
triệu đồng cùng với nhiều tăng vật liên quan.
Đây là ổ bạc chỉ dành riêng cho phụ nữ hoạt động thời gian gần đây, thu hút nhiều chị em phụ nữ địa phương tham gia.
Tổ tuần tra thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa phát hiện gần 25.000 gói thuốc lá lậu, dao tự chế, được gói trong ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy cùng một số tăng vật khác trên xe ô tô mang biển kiểm soát.
Chạy quá tốc độ trên đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây. Hai người đàn ông trong xe đã bỏ lại xe chạy bộ để tẩu thoát.
Tiến hành kiểm tra bên trong xe, lực lượng chức năng phát hiện gần 25.000 bao thuốc lá ngoại, một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, dao tự chế.
Dụng cụ sử dụng ma túy, giấy đăng kiểm xe cùng với giấy bảo hiểm ô tô và giấy chứng nhận đăng ký xe mang biển kiểm soát 81A 84474, tất cả đều mang tên Phạm Như Tiến.
Địa chỉ 184/40 Phạm Văn Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Hiện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bàn giao xe cùng với tang vật cho Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tiếp tục điều tra làm rõ.